Dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ điều hành phiên chất vấn nhóm vấn đề công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, nhất là ở các thành phố lớn, khu công nghiệp, đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm xâm phạm tính mạng, sức khỏe, nhân phẩm, danh dự của con người, tội phạm kinh tế, tội phạm về chức vụ, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm ma túy.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm trả lời chất vấn.
Trong phiên chất vấn chiều nay, đối với Bộ trưởng Bộ Công an Thượng tướng Tô Lâm, đại biểu Nguyễn Thị Kim Thúy chất vấn về công tác quản lý ngành.
Dư luận rất là bức xúc về việc Bộ Công an cấp hơn 500 biển số xe 80 cho doanh nghiệp và một số tổ chức tôn giáo. Đề nghị Bộ trưởng cho biết vì sao lại có việc làm này và đến nay đã thu hồi hết chưa và đã xử lý trách nhiệm trường hợp nào chưa?
Trong thời gian vừa qua.
bộ trưởng bộ công an tô lâm trả lời chất vấn cho đại biểu nguyễn thị kim thúy chất vấn về công tác quản lý ngành

trong thời gian vừa qua bộ trưởng bộ công an tô lâm trả lời chất vấn cho đại biểu nguyễn thị kim thúy chất vấn về công tác quản lý ngành
trong thời gian vừa qua bộ trưởng bộ công an tô lâm trả lời chất vấn về công tác quản lý ngành